Kính thưa quý vị, trong những ngày qua, đội ngũ taxi cấp cứu F0 ở thành phố Hồ Chí Minh đã kịp thời hỗ trợ.
Và giúp đỡ những bệnh nhân Covid 19 trên địa bàn.
Trước những đóng góp trên, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong.
Đã gửi thư cảm ơn tấm lòng và nghĩa cử cao đẹp của các đội tình nguyện viên.
Hỗ trợ phản ứng nhanh quận huyện, thành phố Thủ Đức và biệt đội cấp cứu 115.
Trong đó có taxi truyền thống.
Để tăng cường lực lượng cho công tác cấp cứu, 500 taxi truyền thống của tp hcm.
Đã được huy động nhằm kịp thời vận chuyển bệnh nhân covid mười chín có dấu hiệu chuyển nặng.
Để can thiệp điều trị sớm, giúp giảm tỷ lệ bệnh nhân chuyển nặng và tử vong.
Nhận cuộc gọi, bị đội taxi cấp cứu F ở thành phố Hồ Chí Minh tức tốc lên đường.
Những chiếc taxi này đều được hoán cải phù hợp với công tác phòng chống dịch.
Được trang bị bình oxy, máy thở, kit xét nghiệm nhanh.
Mỗi chuyến đi sẽ có tài xế và hai điều dưỡng của các bệnh viện.
Thực hiện đón F đến nơi điều trị.
Các cái bệnh nhân Covid khi có triệu chứng thì cái mà dẫn đến cái dấu hiệu nặng.
Cũng như nguy hiểm là họ bị suy hô hấp và thiếu oxy.
Nếu mà có tiếp cận được cái nguồn oxy ngay từ ban đầu thì có thể là sẽ giải quyết được cái vấn đề.
Bệnh nó có thể là nó sẽ nghiêm trọng hơn, nó trở nặng hơn.
Vừa rồi các xe taxi thì cũng đã ra trận.
Chúng tôi sẽ nhanh chóng là đưa những cái bình oxy này gắn lên trên những cái xe.
Để đảm bảo những trang thiết bị trên xe cùng với lại lực lượng y tế.
Khi người dân có nhu cầu cấp cứu chuyển viện.
Có thể gọi điện cho trung tâm cấp cứu 115 hoặc các cơ sở cách ly quận huyện thành phố Thủ Đức.
Hoặc gọi đến tổng đài 1055 của taxi Mai Linh, 02838 272727 của taxi Vinasun.
Trung tâm cấp cứu sẽ điều phối xe đến giúp đỡ những trường hợp có nhu cầu.
Mới lúc đầu thì rất hồi hộp, nhưng mà sau đó tự nhủ anh em ở đây trong team động viên nhau.
Cho nên bây giờ là không sợ nữa, tự tin.
Và cũng có một nắm bắt một số kiến thức.
Cho nên là bây giờ sẵn sàng.
Trong những trường hợp mà cấp cứu bệnh nhân, tình trạng bệnh nhân không tốt.
Thì chúng tôi mang bình oxy vào đến tận giường nơi bệnh nhân nằm.
Rồi cho bệnh nhân thở để hồi sức lại rồi bắt đầu mới chuyển bệnh nhân ra xe.
Trước tình trạng thiếu vật tư y tế, đặc biệt là oxy và van điều áp trên xe cứu thương.
Và taxi chuyển đổi công năng. Sở Công Thương tp Hcm cũng đã huy động các doanh nghiệp.
Trên địa bàn chung sức đồng lòng để hỗ trợ thành phố quyết tâm dập dịch và kịp thời cứu người.
hiện nay nhiều nguồn hàng đang được nhập khẩu để phục vụ cho nhu cầu điều trị
Của người bệnh thành phố của chúng ta.
và chúng tôi cũng nhận được sự hưởng ứng của các doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực công thương
Đã tài trợ và trao tặng những cái bình oxy mini, những cái thiết bị y tế.
Để phục vụ cho công tác cấp cứu và điều trị bệnh nhân.
Tôi nghĩ đây là một trong những cái nghĩa cử rất là cao đẹp của doanh nghiệp đối với thành phố của chúng ta.
Thời gian qua.
Biệt đội cấp cứu 115 bằng phương tiện taxi để vượt qua khó khăn nguy hiểm.
Làm mọi cách để cứu chữa bệnh nhân kịp thời nhất.
Để kịp thời động viên khích lệ nghĩa cử cao đẹp này.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Nguyễn Thành Phong đã gửi thư khen ngợi các đội tình nguyện viên.
Tổ phản ứng nhanh quận huyện thành phố Thủ Đức và biệt đội cấp cứu 115.
Trong đó có taxi truyền thống.
Người đứng đầu Ủy ban Nhân dân tp Hcm bày tỏ sự xúc động và trân trọng những hành động.
Và tấm lòng của các tình nguyện viên, gửi lời cảm ơn tới các chiến sĩ thầm lặng.
Và biểu dương các y bác sĩ và các lực lượng ngày đêm trên tuyến đầu chống dịch.
Đồng thời kêu gọi người dân cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Sớm đưa cuộc sống trở lại trạng thái bình thường mới.